Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, du lịch nội khu đang là hướng đi mới cho du lịch Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đang đề xuất mở lại các đường bay thương mại.
Đáng chú ý, Ngân hàng Nhà nước đề xuất vô hiệu hóa thẻ ngân hàng không hoạt động trong 90 ngày.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tình hình tái đàn tại các địa phương tăng nhanh.
Dự kiến nguồn cung thịt lợn quý tư tăng khoảng 14%.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định đủ thịt lợn đáp ứng cho dịp Tết Nguyên đán.
Tình hình tái đàn tại các địa phương trên cả nước so với hồi tháng 1 đã tăng 12%.
Kéo theo giá lợn hơi xuống giao động chủ yếu 70 đồng đến 75 đồng một kg.
Một số nơi tăng nhanh như khu vực Đông Nam Bộ, Tây Nguyên, Trung du miền núi phía Bắc.
Với tốc độ này, dự kiến nguồn cung tăng 14% vào quý tư và đủ thịt lợn phục vụ Tết Tân Sửu.
Theo công ty chứng khoán Bảo Việt, tính từ đầu năm đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổng cộng 3 lần cắt giảm trần lãi suất huy động ngắn hạn với tổng mức cắt giảm là 1%.
Động thái này khiến cho một phần dòng tiền gửi từ dân cư chuyển sang chứng khoán.
Tuy hiệu quả thực tế của những lần cắt giảm lãi suất điều hành trong việc kích thích tổng cầu cảng về sau càng giảm.
Nhưng lại là nguyên nhân khiến tiền gửi từ khu vực dân cư tăng chậm lại.
7 tháng đầu năm tăng 7,85% so với cùng kỳ.
Trong khi trung bình cùng kỳ các năm gần đây đều tăng trên 10%.
Đẩy dòng tiền gửi từ dân cư chuyển sang các kênh đầu tư khác, trong đó có chứng khoán.
Nhiều ngân hàng đã điều chỉnh lãi suất tiền gửi tiết kiệm online.
Áp dụng lãi suất tiền gửi cao hơn 0,2 điểm phần trăm so với gửi tiết kiệm thông thường tại các kỳ hạn từ 6 tháng đến 12 tháng.
Trong số các ngân hàng công bố biểu lãi suất.
Tiết kiệm online Vietcombank có mức lãi suất thấp nhất 3,3% một năm đối với kỳ hạn một tháng.
Kế đến là Agribank 3,50% một năm, Vietinbank 3,80% một năm.
Ngân hàng SCB đang đứng đầu bảng với mức lãi suất cao nhất là 7,65% một năm đối với kỳ hạn 24 tháng.
Kế đến là Nam Á Bank với mức 7,60% một năm.
Để kích cầu du lịch, nhiều doanh nghiệp lữ hành đã đề xuất hình thức du lịch nội khu và tăng thời gian lưu trú cho khách quốc tế.
Theo dự báo của các chuyên gia, từ đầu năm 2021, khách du lịch quốc tế sẽ bắt đầu quay trở lại Việt Nam.
Số lượng khách du lịch có nhu cầu đến Việt Nam sẵn sàng trả chi phí cách ly tại các khu du lịch rất lớn.
Đây là một hướng đi cho du lịch hiện nay theo hình thức nội khu.
Tức là khu du lịch theo hình thức cách ly trong phạm vi khu du lịch.
Hướng đi mới này được các doanh nghiệp du lịch kỳ vọng sẽ kích cầu, tháo gỡ khó khăn cho ngành du lịch hiện nay.
Tháng 5 năm 2020, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất.
Dành 3.000 đến 5.000 tỷ đồng để đào tạo nghề cho lao động bị mất việc vì Covid-19.
Tuy nhiên, đề xuất này đang bị dừng vô thời hạn.
Đề xuất sử dụng 3.000 đến 5.000 tỷ đồng từ quỹ kết dư bảo hiểm thất nghiệp để đào tạo nghề.
Đã nhận được sự quan tâm lớn của doanh nghiệp và người lao động.
Tuy nhiên, đề xuất lại liên quan đến Nghị định 28 về một số điều của luật việc làm về bảo hiểm thất nghiệp.
Mà nghị định không sửa bằng nghị quyết được, do đó Bộ đã lùi vô thời hạn đề xuất này.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản mời tham gia ý kiến của Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Về việc mở lại các đường bay thương mại quốc tế thường lệ giữa Việt Nam và các nước.
Theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải, hàng tuần sẽ có 4 chuyến bay hạ cánh Hà Nội.
Tổng số tối đa 1.304 ghế và 5 chuyến bay hạ cánh Thành phố Hồ Chí Minh, tổng số tối đa là 1.200.
Do Vietnam Airlines và Vietjet Air thực hiện.
Đối với các hãng hàng không nước ngoài, Cục Hàng không Việt Nam đã thông báo mở lại đường.
Với bốn đối tác Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố lấy ý kiến rộng rãi với dự thảo thông tư sửa đổi của thông tư 47.
So với quy định hiện hành, dự thảo mới đã quy định cụ thể thời gian các tổ chức phát hành thẻ.
Phải khóa tài khoản khi tài khoản không hoạt động tối đa 90 ngày, thay vì quy định một khoảng thời gian như trước đây.
Ngân hàng Nhà nước đề xuất vô hiệu hóa các tài khoản hết hạn sử dụng, không hoạt động.
Trong khoảng thời gian tối đa 90 ngày hoặc các tài khoản trong trạng thái không kích hoạt.
Trong một khoảng thời gian, bổ sung yêu cầu cụ thể về che giấu thông tin thẻ và kiểm soát nhân sự.
Có quyền khai thác thông tin thẻ nhằm giảm thiểu rủi ro an ninh mạng. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu, được thực hiện bởi Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.